Cảnh báo của các cơ quan dự báo trong nước và quốc tế về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Bão có thể xuất hiện trong thời gian tới.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Sau những đợt mưa lũ trái mùa, các tỉnh miền Trung sẽ bước vào mùa mưa lũ với những cơn bão liên tiếp.
Việc nắm được những tin tức mới nhất để lên kế hoạch phòng chống những tác hại của mưa lũ, thiên tai là vô cùng quan trọng.
Những thông tin bão lũ tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi bản tin ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.